Ngày 27 tháng 6 tại thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, tổ hợp nhà máy điện mặt trời Xuân Thọ 1 và Xuân Thọ 2 đã chính thức được đưa vào sử dụng.
Đây là công trình trọng điểm được tỉnh Phú Yên chọn gắn biển chào mừng 30 năm tái lập tỉnh.
Dự án tổ hợp nhà máy điện mặt trời Xuân Thọ 1 và Xuân Thọ 2 có tổng vốn đầu tư hơn 1.230 tỷ đồng do công ty cổ phần Quang điện Phú Khánh làm chủ đầu tư.
Công suất lắp đặt mỗi máy hơn 49,6 MWp với tổng công suất phát hơn 45,9 MW, cấp điện áp đấu nối 110 kW.
Khi hai nhà máy điện mặt trời đi vào hoạt động, góp phần bảo vệ môi trường, tạo việc làm ổn định và lâu dài cho hơn 100 lao động địa phương.
Tăng trưởng năng lượng xanh, giảm bớt gánh nặng cho ngành điện Việt Nam, giải quyết vấn đề thiếu hụt điện năng trong mùa khô.
Đáp ứng nhu cầu tiêu thụ điện năng tăng cao theo đà tăng trưởng kinh tế quốc gia.